Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, sau 2 ngày xét xử phúc thẩm, chiều nay Tòa án Nhân dân thành phố Cần Thơ đã tuyên y án sơ thẩm vụ Trương Châu Hữu Danh.
Và bốn bị cáo Đoàn Kiên Giang, Nguyễn Phước Trung Bảo, Nguyễn Thanh Nhã và Lê Thế Thắng.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo đó, tòa bác hoàn toàn các kháng cáo giảm nhẹ của các bị cáo.
Đồng thời tòa cũng kháng nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Cần Thơ về việc không áp dụng hình phạt bổ sung đối với các bị cáo.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Trương Châu Hữu Danh 4 năm 6 tháng tù, Lê Thế Thắng và Đoàn Kiên Giang mỗi bị cáo 3 năm tù.
Nguyễn Phước Trung Bảo và Nguyễn Thanh Nhã mỗi bị cáo 2 năm tù.
Cùng về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Tại Bình Định, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Quy Nhơn đang làm rõ vai trò của các đối tượng sử dụng ma túy tại quán karaoke để có căn cứ xử lý theo pháp luật.
Vào ngày 27 tháng 1, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Bình Định phối hợp với đội Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an Quy Nhơn kiểm tra quán karaoke Thanh Trực ở số nhà 829 đường Hùng Vương thuộc địa bàn phường Nhơn Phú.
Lực lượng công an phát hiện tại phòng số 7 có 9 đối tượng thanh niên gồm 6 nam 3 nữ có biểu hiện sử dụng ma túy.
Qua test nhanh, có đến 8 đối tượng dương tính ma túy.
Tại phòng hát và nhà vệ sinh khép kín trong phòng này, cơ quan chức năng phát hiện một túi ni lông chứa chất ma túy và một số dụng cụ sử dụng ma túy.
Một đường dây đưa ma túy từ tỉnh Nghệ An vào thành phố Buôn Ma Thuột tiêu thụ lớn nhất từ trước đến nay vừa bị triệt phá, ba đối tượng đã bị bắt giữ.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Trần Thị La, Nguyễn Bá Hải và Trần Văn Phong, trú tại phường Em Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo kết quả điều tra ban đầu, ngày mười tháng 1, Phong liên hệ với La để mua một bánh heroin với giá 230 triệu đồng.
Thời điểm này La đang ở tại thành phố Buôn Ma Thuột và đã điện thoại cho một đối tượng không rõ nhân thân lai lịch ở tỉnh Nghệ An đặt mua được một bánh heroin.
Sau đó người này thuê Hải vận chuyển ma túy vào thành phố Buôn Ma Thuột để giao cho La với tiền công là 10 triệu.
Tuy nhiên, khi các đối tượng vừa giao xong ma túy thì bị công an thành phố Buôn Ma Thuột bắt giữ.
Tiến hành khám xét nhà của Phong ở trường E Tam, lực lượng công an còn thu giữ thêm 4 gói ni lông bên trong có chứa gần 40 gam ma túy đá, 50 viên ma túy tổng hợp và 5 điện thoại di động.
Thưa quý vị, theo nhận định của lực lượng công an tỉnh Ninh Bình, vào dịp cuối năm, tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật có những diễn biến phức tạp khó lường.
Vì vậy, công an toàn tỉnh đã đồng loạt ra quân, triển khai đồng bộ quyết liệt nhiều kế hoạch, phương án đấu tranh trấn áp các loại tội phạm nhằm giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn. Kết quả bước đầu đáng được ghi nhận.
Đến phòng cảnh sát hình sự những ngày cuối năm, không khí hối hả của từng cán bộ chiến sĩ đang cố gắng hết sức mình vì một mục tiêu là ngăn ngừa, đấu tranh với các loại tội phạm, ổn định địa bàn.
Tập thể lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự đã triển khai quán triệt tới từng cán bộ chiến sĩ về nhiệm vụ, phương án và biện pháp đấu tranh với các chuyên án, đánh mạnh vào các loại tội phạm và tệ nạn xã hội phát sinh trong dịp Tết Nguyên đán 2024.
Nhóm bác sĩ quân y hỗ trợ online chăm sóc điều trị F0 tại nhà. Ngay lập tức, người đàn ông này nhận được tin nhắn của một người có nick Facebook là Thủy Tiên.

Thuốc giả và giới thiệu là bác sĩ chuyên môn, liên tục đưa ra những hậu quả lâu dài sau điều trị để người bệnh lo sợ. Sau đó chào mời mua các loại máy đo SPO2, máy đo nhịp tim và một số loại thuốc kháng virus.
Tuy nhiên, khi người bệnh nghi ngờ thì kẻ giả mạo sẽ xóa hết bình luận trong bài viết. Điều đáng nói, hiện có nhiều nhóm bác sĩ hỗ trợ bệnh nhân F0 bị các đối tượng giả danh để lừa đảo.
Các bác sĩ cũng rất là bận rộn với công việc chuyên môn hàng ngày ở bệnh viện.
Chúng tôi đã công bố các số điện thoại cầm tay của các bác sĩ, các chuyên ngành trên nhóm và các gia đình F0. Chúng ta chủ động liên hệ với các bác sĩ có tên và số điện thoại để làm sao cho chúng ta nhận được những lời tư vấn từ những người đang làm chuyên môn, không phải những cái đối tượng mà có những cái mục đích khác vào lôi kéo chúng ta.
Ngay sau khi nhận được thông tin tố giác từ người bệnh, các bác sĩ quản trị viên của group.
Nhóm bác sĩ quân y hỗ trợ online chăm sóc điều trị F0 tại nhà đã xóa nick Facebook mạo danh này ra khỏi nhóm và có bài viết cảnh báo người bệnh.
Theo những người sáng lập, các nhóm hỗ trợ này được xây dựng không vì mục đích buôn bán thuốc, không thu lợi từ bệnh nhân mà hoàn toàn miễn phí.
Nó giãn ra vì nó khi nó bị viêm là nó bị virus tấn công là các cái phế nang của mình nó bị.
Hàng ngày là phải họp nhóm để xem là người nào mà rảnh giờ nào, người nào là rảnh giờ kia, thì từ đó mới phân công nhau ra là ai phụ trách việc này, ai phụ trách việc kia.
Thứ hai là sẽ phân chia theo lĩnh vực nữa là để phân chia các F0 ra, tức là mỗi người phụ trách một chuyên ngành khác nhau.
Thì các F0 liên quan đến chuyên ngành đó thì sẽ hỗ trợ bởi bác sĩ đó, thì sẽ được chia được luồng thông tin ra và các F0 sẽ được chăm sóc kịp thời.
Những lưu ý đối với F0 đang điều trị và cần tư vấn.
Người bệnh, người nhà bệnh nhân cần xem kỹ các bài viết giới thiệu thông tin, số điện thoại bác sĩ trong nhóm bác sĩ quân y để có thể liên lạc.
Không trò chuyện, chia sẻ thông tin với những đối tượng tự xưng là bác sĩ bệnh viện.
Người bệnh cần nhập các thông tin về COVID-19 từ các trang web chính thống, từ các cơ quan nhà nước như Sở Y tế, Bộ Y tế và các bệnh viện uy tín hay những bác sĩ có thông tin rõ ràng.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Sơn Tùng, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại 370 trên C7 Tân Mai, phường Tân Mai, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội về tội gây rối trật tự công cộng.
Cũng liên quan đến tội gây rối trật tự công cộng, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Nghĩa, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Bắc Thượng, xã Quang Tiến, huyện Sóc Sơn,
Ngoài ra, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Thị Gái, sinh năm 1964, hộ khẩu thường trú tại thôn Duyên Nông, xã Điệp Nông, huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình về tội chứa chấp hoặc tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 06.

Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Cũng xin được tạm dừng. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.